Nhân kỷ niệm 75 năm Chủ tịch Hồ Chí Minh ký sắc lệnh số 65.
Liên quan đến việc bảo tồn di tích và di sản văn hóa dân tộc.
Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã phối hợp cùng một số đơn vị tổ chức buổi trưng bày.
Khám phá di sản kiến trúc chùa Một Cột, Diên Hiệu thời Lý bằng công nghệ thực tế ảo.
Không gian chính của triển lãm trưng bày tranh 3D, phim 3D, sản phẩm VR 3D.
Mô hình phỏng dựng kiến trúc một cột và chùa Diên Hựu thời Lý.
Đây là kết quả đúc kết từ 10 năm nghiên cứu và tổng hợp các giả thuyết khoa học.
Từ hàng trăm mảnh vụn và phế tích khảo cổ, bản tái lập chùa Diên Hựu đã phỏng dựng.
Tổng thể mặt bằng Mạn Đà La chùa Tháp thời Lý với phong cách Lý và kỹ thuật xây dựng đương thời.
Triển lãm giúp người xem có thể ngược dòng thời gian 800 năm để bước đi trong không gian chùa tháp hoàng gia thời Lý.
Triển lãm giúp các thế hệ người Việt của thế kỷ 21 có thể trải nghiệm những nét đẹp vàng son xưa cũ.
Trong một không gian thực tế ảo.
Với công nghệ VR và AR.